Giống lúa KB1 BAC 837 đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng vụ mùa năm 2016, công ty cổ phần giống lúa cây trồng Bắc Ninh.
Công ty cổ phần hạt giống TSB và công ty cổ phần vật tư kỹ thuật nông nghiệp Bắc Kạn đã bán giống lúa này cho nông dân Bắc Kạn gieo trồng.
Hậu quả là lúa phát triển kém, ảnh hưởng đến năng suất và thu nhập của người dân.
Các đơn vị này đã đứng ra nhận trách nhiệm, tuy nhiên mức bồi thường cho nông dân là chưa thỏa đáng.
Theo đó, vụ mùa năm 2016, các đơn vị sản xuất, phân phối bán hai giống lúa đang khảo nghiệm KB1 và PAC 837 cho nông dân 4 huyện trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Gồm Ngân Sơn, Bạch Thông, Chợ Đồn và Chợ Mới cấy hơn 257 ha.
Bệnh là tôi phun 7 lần rồi nhưng mà không khỏi thì bây giờ do bên nhà nước và bên vật tư xem nào.

Đại diện các đơn vị sản xuất, phân phối và bán giống lúa cho nông dân cũng đã thừa nhận trách nhiệm của mình, đồng thời cam kết hỗ trợ thiệt hại cho nông dân. Cho đến thời điểm này thì cái mức độ thiệt hại nó cũng tương đối là nhiều ở cái mức độ khác nhau, ở các huyện khác nhau, ở cái mức độ khác nhau. Thì trước cái tình đó thì công ty cũng làm việc với hai đơn vị và hai đơn vị cũng.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Kạn, diện tích bị thiệt hại từ 70% sản lượng là hơn 100.
ba mươi là nông dân
30% còn lại chủ yếu là hạt lép, lửng nên chỉ để nuôi gà, nuôi vịt.
Diện tích bị thiệt hại từ 30% sản lượng, chất lượng thóc thu lại cũng rất thấp.
Tuy nhiên, đại diện các đơn vị sản xuất, phân phối và bán giống đưa ra mức bồi thường rất thấp.
Thế theo ông thì cái mức hỗ trợ như thế nào cho là phù hợp? Theo tôi thì nếu mà cái mức.
Độ từ 10 đến 20% thì chắc là thôi chỉ rút kinh nghiệm.
Các cơ quan chuyên môn của ngành cũng như là bà con nông dân thì cũng rút kinh nghiệm để.
Nếu có đưa giống này vào nữa thì sẽ làm nó tốt hơn của cái vụ sau.
Thế còn nếu mà 30% thì sẽ hỗ trợ bằng giống để cho bà.

các cơ quan đỡ thiệt hại cho bà con nông dân và cũng đỡ khó khăn cho dân nhiệt
Thiệt hại trên 70% thì hỗ trợ cho nông dân 60% sản lượng bị mất.
Thực tế trên đòi hỏi các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần làm việc cụ thể, yêu cầu các đơn vị sản xuất, phân phối và bán giống có mức bồi thường thỏa đáng, bảo đảm đời sống cho người nông dân.
Bên cạnh đó cũng cần phải có sự kiểm chứng trước khi đưa giống khảo nghiệm gieo trồng trên diện rộng.